Thưa quý vị, bản tin dịch COVID-19 vào ngày 7 tháng 1 của Bộ Y tế cho biết.
Trong ngày hôm nay thì cả nước có 14.633 ca mắc COVID-19 khỏi bệnh.
Nâng tổng số ca được điều trị khỏi là 1.479.048 ca.
Tính từ 16 h ngày 6 tháng 1 đến 16 h ngày 7 tháng 1 trên hệ thống quốc gia.
Quản lý ca bệnh covid mười chín ghi nhận 16.278 ca nhiễm mới.
Trong đó thì có 24 ca nhập cảnh và 16.254 ca ghi nhận trong nước.
Hà Nội tiếp tục có số mắc cao nhất cả nước với 2.723 ca. Tin an ninh trật tự.
Sau khi quyết định khởi tố vụ án liên quan đến tỉnh thất Bồng Lai.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Đức Hòa của tỉnh Long An.
Đã ra quyết định khởi tố bị can bốn đối tượng Lê Tùng Vân, Lê Thanh Hoàn.
Nguyên Lê Thanh, Nhất Nguyên Thanh và Lê Thanh Trùng Dương.
Cùng chú tại xã Hòa Khánh Tây, huyện Đức Hòa, tỉnh Long An.
Về hành vi lợi dụng quyền tự do dân chủ, xâm hại lợi ích của nhà nước.
Tổ chức và cá nhân.
Viện Kiểm sát Nhân dân huyện Đức Hòa ra lệnh bắt tạm giam ba bị can Hoàn.
Nguyên, Nhất Nguyên và Trùng Dương. Riêng đối với bị can Lê Tùng Vân.
Bị ngăn chặn cấm đi khỏi nơi cư trú.
Qua điều tra ngày bốn tháng 1 nhận được tin báo của người dân về việc.
Các đối tượng nhận tiền đóng góp từ thiện có dấu hiệu lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Công an huyện Đức Hòa đã bắt quả tang và tổ chức khám xét.
Tại nhà hộ bà Cao Thị Cúc, làm việc với một số trường hợp sinh sống.
Tại đây để làm rõ các hành vi sai phạm có liên quan.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra mở rộng.
Các đơn vị nghiệp vụ thuộc cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hưng Yên.
Đã phối hợp triệt phá thành công chuyên án, bắt giữ các đối tượng.
Trong đường dây đánh bạc qua mạng internet với quy mô lớn lên tới 600 tỷ đồng.
Do Nguyễn Văn Hòa trú tại huyện Thanh Trì, thành phố Hà Nội cầm đầu.
Từ năm 2018, Hòa lập gần 20 tài khoản game trên nhiều trang.
Đồng thời cấu kết với nhiều đối tượng ở nhiều tỉnh thành khác nhau.
Để đánh bạc và tổ chức cho các đối tượng đánh bạc nhằm thu lợi số tiền lớn.
Hòa trực tiếp mở và mượn hàng chục tài khoản ngân hàng với mục đích sử dụng.
Vào việc giao dịch mua bán để kiếm tiền đánh bạc qua mạng.
Số lượng đối tượng tham gia đánh bạc trên mạng internet cùng với Hòa rất lớn.
Trên phạm vi nhiều tỉnh thành.
Số tiền mà các đối tượng sử dụng vào việc đánh bạc lên tới hơn 600 tỷ đồng.
Tàng trữ mua bán trái phép gần 2 kg ma túy.
Bốn đối tượng là Ngô Văn Đàn, Trần Thiện Toàn, Võ Trường Hải và Nguyễn Đăng Dầu.
Cùng chú tại tỉnh Tây Ninh đang bị công an huyện Châu Thành của tỉnh Tây Ninh.
Tạm giữ để điều tra.
Đêm ngày 6 tháng 1 năm 2022, công an huyện Châu Thành bắt quả tang đối tượng Toàn.
Đang bán ma túy cho người nghiện, thu giữ hai bịch ma túy.
Mở rộng điều tra bắt khẩn cấp đối tượng Đàn và Hải, thu giữ 9 bịch ma túy.
Hai súng bắn đạn bi, 6 xe mô tô, 113 triệu đồng và nhiều dao mã tấu.
Tiếp đó tại xã Thái Bình, huyện Châu Thành, công an huyện Châu Thành bắt khẩn cấp đối tượng Dầu.
Khám xét nơi ở của Dầu, cơ quan chức năng thu giữ 4 bịch ni lông chứa ma túy.
Có trọng lượng gần 2 kg.
Quá trình điều tra xác định Ngô Văn Đàn là đối tượng cầm đầu đường dây mua bán ma túy.
Liên quan tới vụ án lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Xảy ra tại xí nghiệp thủy lợi Đô Lương thuộc công ty trách nhiệm hữu hạn.
Một thành viên thủy lợi Bắc Nghệ An.
Và ngày hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Nghệ An tiếp tục khởi tố.
Thêm ba bị can về hành vi lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Các bị can bị khởi tố và áp dụng biện pháp ngăn chặn cấm đi khỏi nơi cư trú gồm.
Lê Văn Bình, Phó Giám đốc Xí nghiệp Thủy lợi Đô Lương, Hoàng Minh Hùng.
Tổ trưởng tổ kế hoạch kỹ thuật và Thái Doãn Hảo, tổ trưởng tổ hành chính.
Theo điều tra, từ năm 2016 đến năm 2019, các bị can nói trên đã làm theo chỉ đạo.
Của Hồ Đình Minh, giám đốc xí nghiệp thủy lợi Đô Lương để lập khống các hợp đồng.
Thi công 116 hạng mục nạo vét kênh mương và sửa chữa công trình thông qua hình thức.
Ký hợp đồng với công ty cổ phần xây dựng thủy lợi Đô Lương Nghệ An.
Số tiền các đối tượng lập khống là hơn 3,5 tỷ đồng.
Công an quận Hải An đang phối hợp cùng với các đơn vị nghiệp vụ của công an.
Thành phố Hải Phòng truy bắt đối tượng cướp ngân hàng trên địa bàn.
Khoảng 15 h 20 phút chiều ngày hôm nay, tại phòng giao dịch Vietcombank trên đường Đình Vũ.
Phường Đông Hải 1, quận Hải An đã xảy ra vụ cướp tiền từ ngân hàng hết sức táo tợn.
Theo camera an ninh ghi lại, đối tượng nam giới đeo ba lô, đầu đội mũ lưỡi chai.
Bịt mặt chĩa súng vào nhân viên trong quầy giao dịch đe dọa, sau đó dùng súng bắn lên trần nhà.
Để đe dọa cướp tiền. Đối tượng lấy tiền nhét vào ba lô rồi rời khỏi quầy giao dịch.
Uy hiếp một bảo vệ và cướp thêm chiếc xe máy của nhân viên bảo vệ ngân hàng làm phương tiện tẩu thoát.
Bước đầu cơ quan công an xác định đối tượng đã cướp được vài tỷ đồng từ phòng giao dịch này.
Chiếc xe máy đối tượng cướp dùng để tẩu thoát đã được cơ quan công an thu hồi.
Một đường dây tổ chức đánh bạc và đánh bạc dưới hình thức ghi lô đề với số tiền gần 230 tỷ đồng.
Đã bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Thừa Thiên Huế phối hợp với các phòng nghiệp vụ phá thành công.
Bắt giữ 16 đối tượng cùng chú tại thành phố Huế.
Vào lúc 18 h ngày 6 tháng 1, qua kiểm tra nhà số 77 đường Chi Lăng, thành phố Huế.
Do đối tượng Nguyễn Thanh Vân, đối tượng cầm đầu đường dây làm chủ.
Lực lượng công an đã phát hiện bắt quả tang đối tượng đang tập hợp tịch đề.
Vân khai nhận hàng ngày nhận tịch đề của các cái dưới quyền.
Sau đó phân công cho con trai là Lê Nguyên Khang đi nhận tịch đề của các cái dưới.
Ngoài ra thì đối tượng Vân còn sang số đề cho em gái của mình là Nguyễn Thị Ngọc Châu để thu lợi bất chính.
Qua khai thác dữ liệu ban đầu xác định chỉ trong ngày 6 tháng 1, nhóm đối tượng do Nguyễn Thanh Vân cầm đầu.
Đã nhận nhiều lượt đánh bạc dưới hình thức ghi lô đề với tổng số tiền đánh bạc là 650 triệu đồng.
Các đối tượng khai nhận đã tổ chức đánh bạc dưới hình thức ghi lô đề gần 5 năm.
Như vậy số tiền đánh bạc hàng năm ước tính là gần 230 tỷ đồng.
Sau quyết định khởi tố vụ án liên quan đến tỉnh thất Bồng Lai.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Đức Hòa của tỉnh Long An đã ra quyết định khởi tố 4 bị can.
Với Lê Tùng Vân 90 tuổi, Lê Thanh Hoàn Nguyên 32 tuổi, Lê Thanh Nhất Nguyên 29 tuổi, Lê Thanh Tùng Dương 27 tuổi.
Cùng chú tại ấp Lập Thành, xã Hòa Khánh Tây, huyện Đức Hòa, tỉnh Long An.
Về hành vi lợi dụng quyền tự do dân chủ, xâm hại lợi ích của nhà nước, tổ chức và cá nhân.
Viện Kiểm sát Nhân dân huyện Đức Hòa ra lệnh bắt tạm giam 3 bị can.
Lê Thanh Hoàn Nguyên, Lê Thanh Nhất Nguyên, Lê Thanh Trùng Dương.
Riêng đối với bị can Lê Tùng Vân bị ngăn chặn cấm đi khỏi nơi cư trú.
Qua điều tra, ngày 4 tháng 1 nhận được tin báo của người dân về việc các đối tượng nhận tiền đóng góp.
Từ thiện có dấu hiệu lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Đức Hòa đã bắt quả tang và tổ chức khám xét tại nhà bà Cao Thị Cúc.
Làm việc với một số trường hợp sinh sống tại đây để xác định sai phạm hoạt động của các đối tượng có liên quan.
Quá trình thực hiện có sự tham gia chứng kiến của các cơ quan chức năng và chính quyền địa phương theo đúng quy định của pháp luật.
Kết thúc khám nghiệm, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Đức Hòa mời 14 đối tượng có liên quan.
Tại hộ bà Cao Thị Cúc về trụ sở công an huyện Đức Hòa để làm việc.
Bản tin dịch Covid-19 ngày 7 tháng 1 của Bộ Y tế cho biết.
Trong ngày hôm nay thì cả nước có 14.633 ca mắc covid 19 khỏi bệnh.
Nâng tổng số ca được điều trị khỏi là một.
Tính từ 16 h ngày 6 tháng 1 đến 16 h ngày 7 tháng 1 thì cả nước có ghi nhận là 16.278 ca nhiễm mới.
Trong đó thì có 24 ca nhập cảnh và 16.254 ca ghi nhận trong nước.
Hà Nội tiếp tục có số mắc cao nhất cả nước với 2.723 ca.
Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội vừa có thông báo đánh giá cấp độ dịch trong phòng chống dịch covid 19.
Trên địa bàn thành phố.
Cập nhật đến 9 giờ ngày bảy tháng 1.
So với công bố cách đây một tuần thì thành phố Hà Nội vẫn ở cấp độ 2.
Tương ứng với màu vàng trong phòng chống dịch.
Hiện Hà Nội có 8 quận huyện ở cấp độ 3 màu cam gồm Ba Đình, Hoàn Kiếm, Nam Từ Liêm, Cầu Giấy.
Thanh Xuân, Gia Lâm, Hoàng Mai, Long Biên, giảm 2 quận huyện.
Trước tình hình dịch bệnh diễn biến phức tạp và số ca mắc tăng cao, nhất là đối với nhóm có nguy cơ cao.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội Chu Ngọc Anh yêu cầu ban chỉ đạo, Ủy ban nhân dân các quận, huyện, thị xã và xã phường thị trấn.
Quản lý chặt chẽ người thuộc nhóm nguy cơ cao, hộ gia đình có người thuộc nhóm nguy cơ cao.
Tình trạng bệnh lý nền đang được điều trị, tình trạng sức khỏe, nhu cầu hỗ trợ người thuộc nhóm nguy cơ cao và gia đình.
Các địa phương thành lập các tổ tiêm vaccine lưu động, thực hiện tiêm vét và tiêm mũi bổ sung.
Mũi nhắc lại vaccine phòng covid mười chín ngay tại nhà, bảo đảm không để sót ai thuộc nhóm nguy cơ cao.
Tổ chức phân loại, quản lý, chăm sóc và điều trị người mắc covid mười chín từ cơ sở, từ sớm ngay khi mắc.
Có sự hỗ trợ giám sát khoa học, hợp lý, chặt chẽ, hiệu quả của cán bộ y tế và theo hướng dẫn của Bộ Y tế.
Nhằm giảm tới mức thấp nhất tỷ lệ bệnh chuyển nặng, tỷ lệ tử vong do covid 19.
Tạo mọi điều kiện để kiều bào về nước an toàn trong bối cảnh dịch bệnh, đặc biệt là.
Trong dịp Tết Nguyên đán Nhâm Dần sắp tới. Đây là khẳng định của Thứ trưởng Bộ Ngoại giao Phạm Quang Hiệu.
Chủ nhiệm Ủy ban Nhà nước về người Việt Nam ở nước ngoài.
Tại cuộc gặp gỡ báo chí diễn ra vào sáng nay tại thủ đô Hà Nội.
Theo Thứ trưởng Bộ Ngoại giao, việc đưa đón người Việt Nam ở nước ngoài về nước trong bối cảnh dịch COVID-19.
Là chủ trương rất lớn của lãnh đạo Đảng, Nhà nước.
Do đó, lãnh đạo Đảng, Nhà nước rất quan tâm, chỉ đạo phải tạo điều kiện tối đa cho kiều bào về thăm quê hương.
Nước thì do dịch bệnh, do bị giãn cách, rồi kinh tế khó khăn, cho nên là bà con thì một số lao động thì không có việc làm.
Chúng tôi hoàn cảnh rất là khó khăn thì chúng tôi cũng đã tổ chức rất nhiều các chuyến bay.
Trong cái bối cảnh hiện nay thì chúng ta đúng là dùng cái từ thích ứng đấy, vừa làm vừa điều chỉnh cho phù hợp.
Nhưng cái tinh thần nhất, cái quan trọng nhất vẫn là tạo mọi điều kiện thuận lợi cho bà con ta đi lại.
Kể cả đi lẫn về nhưng mà vẫn phải đảm bảo cho an toàn phòng chống dịch.
Việt Nam đã khôi phục các chuyến bay quốc tế thường lệ chở khách với các địa bàn có hệ số an toàn cao.
Trước mắt là Bắc Kinh, Quảng Châu Trung Quốc, Tokyo Nhật Bản, Seoul Hàn Quốc, Đài Bắc, Đài Loan Trung Quốc.
Bangkok, Thái Lan, Viên Chăn, Lào, Phnom Penh, Campuchia, San Francisco, Los Angeles, Hoa Kỳ.
Trên cơ sở đó có hướng dẫn của Bộ Y tế về các biện pháp y tế phòng dịch đối với người nhập cảnh.
Bảo đảm an toàn, hiệu quả và thông suốt.
Thời gian thí điểm bắt đầu từ ngày 1 tháng 1 năm 2022.
Hiện nay Bộ Ngoại giao.
Cũng đang trao đổi với các nước về hình thức công nhận hộ chiếu vaccine để tạo điều kiện cho bà con đi lại thuận tiện hơn.
Thưa quý vị, tiếp tục chương trình kỳ họp bất thường thứ nhất vào sáng ngày hôm nay.
Quốc hội thảo luận trực tuyến về dự thảo nghị quyết về chính sách tài khóa tiền tệ.
Để hỗ trợ chương trình phục hồi phát triển kinh tế xã hội.
Các đại biểu nhất trí với sự cần thiết và các nội dung các chính sách tài khóa tiền tệ được chính phủ trình.
Cùng với đầu tư cho y tế thì gói đầu tư cho hạ tầng là một trong những yếu tố quan trọng.
Góp phần phát triển kinh tế trong giai đoạn phục hồi.
Tuy nhiên, để nguồn vốn phát huy hiệu quả, cần phải đưa ra một số cơ chế đặc thù tạo đột phá cho phát triển.
Các đại biểu đề nghị áp dụng thí điểm một số cơ chế chính sách đặc thù.
Đẩy nhanh tiến độ thực hiện các dự án hạ tầng chiến lược quan trọng có quy mô lớn thuộc chương trình.
Trong đó có thể áp dụng cơ chế đặc thù về chỉ định thầu cho đầu tư phát triển hạ tầng giao thông.
Tôi đồng ý với phương án chỉ định thầu trong dự thảo.
Nhưng không coi là hình thức thay thế đấu thầu một cách hoàn toàn cụ thể.
Một, chỉ nên áp dụng đối với một số dự án và phải đưa ra tiêu chí, điều kiện rất cụ thể.
Phạm vi loại dự án được áp dụng, giới hạn thời gian áp dụng nhằm hạn chế việc chỉ định thầu tràn lan.
Việc chỉ định thầu đối với gói thầu tư vấn, gói thầu phục vụ và gói thầu thực hiện đền bù.
Giải phóng mặt bằng, tái định cư có thể khả thi, tuy nhiên chỉ định thầu xây lắp là không cần thiết.
Hai, cho phép chủ đầu tư được quyền chọn theo hình thức chỉ định hay là hình thức khác.
Việc cho chọn quyền sẽ thúc đẩy hiệu quả và thu hút các nhà đầu tư có năng lực thật sự.
Đối với dự án cao tốc Bắc Nam, các đại biểu đề nghị chính phủ bổ sung thêm các cơ chế thí điểm.
Về cấp mỏ khai thác khoáng sản trong quá trình triển khai thực hiện.
Bên cạnh đó, một số đại biểu đề nghị rà soát điều chỉnh danh mục, đưa ra khỏi chương trình.
Những dự án chưa phù hợp với nguyên tắc tiêu chí đã đề ra.
Đồng thời cân nhắc bổ sung một số dự án giao thông có tính cấp bách ở một số địa bàn trọng yếu.
Việc lựa chọn các dự án đưa vào danh mục đầu tư cần bám sát các nguyên tắc tiêu chí đã được nêu trong chính đề án và các nguyên tắc tiêu chí sau.
Các dự án quan trọng nhưng còn dở dang do thiếu vốn, chú trọng tính hài hòa các vùng miền, lĩnh vực.
Các dự án mang tính cấp thiết là điểm nghẽn của nền kinh tế, khi đưa vào khai thác sẽ đạt hiệu quả lan tỏa.
Các đại biểu cũng đề nghị.
Chính phủ làm rõ phương án điều hòa nguồn vốn đầu tư công trong kế hoạch và trong chương trình.
Sắp xếp lại kế hoạch để bố trí cho các dự án trọng điểm, quan trọng, không có điều kiện giải ngân.
Giai đoạn 2022-2023 sang giai đoạn 2024-2025 tiếp tục thực hiện.
Tiếp tục với các hoạt động nổi bật của Bộ Công an.
Vào chiều ngày hôm nay tại Hà Nội, Cục Tổ chức Cán bộ Bộ Công an tổ chức hội nghị tổng kết công tác năm.
2021 và triển khai nhiệm vụ công tác năm 2022. Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an dự và phát biểu chỉ đạo tại hội nghị.
2021, bám sát chương trình công tác, sự lãnh đạo chỉ đạo của Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an.
Đảng ủy, lãnh đạo Cục Tổ chức Cán bộ đã tập trung lãnh đạo, chỉ đạo quyết liệt, hoàn thành xuất sắc các nhiệm vụ đề ra.
Phát biểu tại hội nghị.
Thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, Bộ trưởng Tô Lâm biểu dương, ghi nhận và chúc mừng những thành tích mà Cục Tổ chức Cán bộ đã đạt được trong năm 2023.
Thời gian tới, Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh, Cục Tổ chức Cán bộ phải luôn chủ động, sẵn sàng tham mưu, triển khai ngay khi Bộ Chính trị ban hành nghị quyết.
Đẩy mạnh xây dựng lực lượng công an nhân dân thật sự trong sạch, vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới.
Đây là nhiệm vụ cốt lõi, tiên quyết phải tập trung nguồn lực thực hiện ngay trong đầu năm 2022. Trong đó tiếp tục rà soát, đánh giá tổ chức bộ máy bên trong của công an đơn vị địa phương.
Chức năng nhiệm vụ, thẩm quyền trên các lĩnh vực công tác công an theo hướng bộ tinh, tỉnh mạnh, huyện toàn diện, xã bám cơ sở.
Để có kế hoạch tiếp tục kiện toàn tinh gọn tổ chức bộ máy, điều chỉnh phân công, phân cấp nghiệp vụ, điều chỉnh bố trí lực lượng.
Thực hiện nghiêm các quy định về công tác cán bộ.
Trong đó đánh giá cán bộ là khâu quan trọng, đột phá, gắn với xây dựng khung tiêu chuẩn, tiêu chí bố trí cán bộ hợp lý theo từng cấp, từng đơn vị công an.
Bộ trưởng Tô Lâm cũng yêu cầu Cục Tổ chức Cán bộ thực hiện tốt chế độ chính sách người có công, nhất là cán bộ, chiến sĩ bị thương, hy sinh trong công tác chiến đấu.
Tiếp tục đẩy mạnh ứng dụng công nghệ thông tin, cải cách thủ tục hành chính trong lĩnh vực tổ chức cán bộ, góp phần nâng cao chất lượng, hiệu quả hoạt động của lực lượng công an nhân dân.
Hội nghị tổng kết công tác năm 2021, triển khai chương trình công tác năm 2022 của Công an tỉnh Ninh Bình đã được tổ chức vào sáng ngày hôm nay mùng 7 tháng 1.
Đồng chí Thượng tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an dự và chỉ đạo hội nghị.
Năm 2021, lực lượng công an toàn tỉnh Ninh Bình đã làm tốt công tác nắm tình hình, chủ động tham mưu cho cấp ủy chính quyền.
Chỉ đạo giải quyết kịp thời hiệu quả các vấn đề nổi lên về an ninh trật tự ngay tại cơ sở, không để xảy ra đột xuất bất ngờ.
Công tác phòng ngừa đấu tranh với các loại tội phạm, tệ nạn xã hội đạt kết quả cao, phạm pháp hình sự giảm 5,15% so với năm 2020.
Tỷ lệ điều tra khám phá án hình sự đạt gần 92,5%, án nghiêm trọng và đặc biệt nghiêm trọng đạt 100%.
Phát biểu tại hội nghị, đồng chí Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ đã chúc mừng, biểu dương, ghi nhận, đánh giá cao những thành tích.
Mà công an tỉnh Ninh Bình đạt được.
Năm 2022, Công an tỉnh Ninh Bình cần tổ chức thực hiện nghiêm túc các chỉ thị, nghị quyết của Đảng, Nhà nước và Bộ Công an.
Nắm chắc tình hình từ sớm từ xa để chủ động tham mưu cho cấp ủy chính quyền, chỉ đạo và phối hợp chặt chẽ với các cấp các ngành.
Trong công tác đảm bảo an ninh trật tự, tập trung làm tốt các mặt công tác nghiệp vụ cơ bản, hồ sơ nghiệp vụ, kết hợp phòng ngừa nghiệp vụ và phòng ngừa xã hội.
Tập trung đấu tranh, đánh mạnh, đánh trúng, tấn công quyết liệt, toàn diện, không khoan nhượng, nhất là tội phạm tham nhũng, tội phạm có mức độ nguy hiểm cao.
Đồng chí Thứ trưởng nhấn mạnh, Công an tỉnh Ninh Bình cần thực hiện tốt công tác xây dựng Đảng, xây dựng lực lượng, nắm chắc những diễn biến có tác động ảnh hưởng đến tư tưởng, tâm tư, tình cảm của cán bộ đảng viên.
Từ đó có phương pháp, giải pháp linh hoạt, kịp thời, góp phần xây dựng lực lượng công an Ninh Bình ngày càng chính quy, tinh nhuệ, trong sạch, vững mạnh, toàn diện. Bên cạnh đó, cần nâng

Tháng 1. Tại hội nghị, Công đoàn Công an Nhân dân đã thảo luận đánh giá về những kết quả thành tích đạt được trong năm 2022.
Đồng thời trao tặng bằng khen cho các tập thể cá nhân có thành tích xuất sắc trong các hoạt động phong trào của Công đoàn Công an Nhân dân năm vừa qua.
Từ đó hội nghị cũng phân tích hạn chế còn tồn tại, chỉ ra những nguyên nhân, xác định những yêu cầu nhiệm vụ đặt ra trong năm tới.
Bước sang năm 2022, Công đoàn Công an Nhân dân tiếp tục thực hiện tốt vai trò đại diện, chăm lo, bảo vệ quyền, lợi ích hợp pháp cho các cán bộ chiến sĩ.
Lao động hợp đồng trong Công an Nhân dân. Đồng thời, tổ chức Công đoàn Công an Nhân dân còn có thêm yêu cầu nhiệm vụ về triển khai thực hiện nghị quyết của Bộ Chính trị.
Về xây dựng lực lượng công an nhân dân thực sự trong sạch, vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới.
Hôm nay, Công an quận Bắc Từ Liêm, thành phố Hà Nội tổ chức hội nghị tổng kết công tác năm 2021, triển khai chương trình công tác năm.
năm hai nghìn hai mươi một công an quận bắc tử liêm đã hoàn thành công tác
Hai mươi một, Công an quận Bắc Từ Liêm đã hoàn thành trên 100% chỉ tiêu công tác, là đơn vị dẫn đầu lực lượng công an thành phố Hà Nội trong phong trào thi đua.
Hoàn thành xuất sắc công tác phòng chống dịch COVID-19 và công tác cấp quản lý căn cước công dân đạt tỷ lệ 99.
Những thành tích đó đã đóng góp tích cực vào sự phát triển kinh tế xã hội trên địa bàn, đồng thời tiếp tục giữ vững danh hiệu cờ thi đua của Chính phủ trao năm 2020.
Với những thành tích đó, vừa qua Công an quận Bắc Từ Liêm vinh dự được Bộ Công an tặng cờ đơn vị dẫn đầu phong trào thi đua vì an ninh Tổ quốc cấp cơ sở năm 2000.
Những kết quả thành tích đã được lãnh đạo Công an thành phố Hà Nội đánh giá cao và đề nghị đơn vị tiếp tục phấn đấu đạt đơn vị kiểu mẫu trong công tác công an.
Thực hiện thắng lợi các nhiệm vụ trọng tâm đã đặt ra trong năm 2022.
Nhân dịp này, nhiều tập thể cá nhân đã vinh dự được tặng bằng khen của Bộ trưởng Bộ Công an, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố và Giám đốc Công an thành phố Hà Nội.
Trong đó có hai danh hiệu chiến sĩ thi đua toàn lực lượng.
Thưa quý vị và các bạn, nhằm tạo sự chuyển biến tích cực trong thực hiện.
Lễ tiết văn hóa ứng xử, tô đậm thêm hình ảnh người công an nhân dân bản lĩnh, nhân văn, vì nhân dân phục vụ.
Thời gian qua, Công an tỉnh Lạng Sơn đã tích cực triển khai phong trào mang tên gọi Nụ cười chiến sĩ.
Qua đó thì góp phần xây dựng hình ảnh người công an nhân dân ứng xử văn minh, thân thiện.
Góp phần xây dựng lực lượng chính quy, tinh nhuệ và từng bước hiện đại.
Phong trào nụ cười chiến sĩ được Công an tỉnh Lạng Sơn xây dựng với phương châm.
Năm xin, năm luôn, gồm xin chào, xin cảm ơn, xin phép, xin lỗi, xin được hướng dẫn.
Luôn mỉm cười, luôn nhẹ nhàng, luôn lắng nghe và thấu hiểu, luôn giúp đỡ, luôn thượng tôn pháp luật.
Nụ cười chiến sĩ không chỉ thể hiện qua giao tiếp, ứng xử, hành động tại nơi làm việc.
Mà đã dần trở thành thói quen của các cán bộ chiến sĩ ở mọi lúc mọi nơi.
Qua đó lan tỏa những việc làm tốt, những hình ảnh đẹp của người chiến sĩ công an nhân dân.
Được nhân dân ghi nhận, đánh giá cao, nhận được nhiều thư khen, thư cảm ơn.
Của quần chúng nhân dân trong và ngoài tỉnh, góp phần đưa hình ảnh cán bộ công an Lạng Sơn.
Thêm gần gũi, nhiệt thành với nhân dân và xây dựng thế trận lòng dân.